Sáng nay ngày 16 tháng 6, Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án Luật Biên phòng Việt Nam.
Đa số các đại biểu nhất trí cần thiết phải có luật biên phòng Việt Nam để bảo vệ độc lập.
Chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Qua thảo luận, một số ý kiến cho rằng lực lượng bộ đội biên phòng giữ vai trò chuyên trách.
Trong xây dựng, quản lý, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Do đó, dự thảo luật cần thể hiện rõ quan điểm của nhà nước về chính sách đặc thù với bộ đội biên phòng.
Và nhấn mạnh vị trí, chức năng nòng cốt của lực lượng này.
Liên quan tới trang bị của bộ đội biên phòng, hiện nay dự thảo mới chỉ quy định.
Bộ đội biên phòng được trang bị máy bay, tàu thuyền, ô tô và phương tiện khác.
Các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Để thực thi nhiệm vụ biên phòng theo quy định pháp luật.
Có ý kiến cho rằng việc trang bị phương tiện cho lực lượng biên phòng.
Cần được hiện đại hóa hơn nữa để đảm bảo cho lực lượng này thực thi nhiệm vụ.
Các ý kiến cũng đề nghị cần ra soát dự án luật để tránh chồng chéo với các luật hiện hành.